Đất Bắc Ninh sản sinh ra nhiều nghệ sĩ quan họ.
Nhưng để khán giả yêu, khán giả nhớ hay gọi là có được cái duyên quan họ.
Thì không phải ai cũng may mắn như bà.
Tuổi, Thúy Cải đã có hơn 40 năm hát dân ca và cống hiến cho sân khấu quan họ chuyên nghiệp.
Có thể nói, bà là kết tinh của những vẻ đẹp.
Chỉ cần khoác trên mình bộ trang phục liền chị.
Chít cái khăn mỏ quạ.
Khán giả thấy ở bà toát ra những nét duyên quan họ đằm thắm.
Duyên từ giọng nói miệng cười.
Duyên từ ánh mắt, dáng đi.
Và nói không ngoa.
Thì nghệ sĩ Thúy Cải có duyên ngay ở trong giọng hát.
Bờ sông tình bờ linh tình tình.
Tình a song tình tình.
Tình hỡi.
Linh.
Hơn nữa, theo bà, ở Thúy Cải còn có tố chất quan trọng của người hát, đó là trường cổ đại thanh.
Đây chính là bước ngoặt trong cuộc đời của một cô bé mới 16 tuổi và cũng là bước ngoặt quan trọng đánh dấu sự nghiệp biểu diễn dân ca quan họ của một người nghệ sĩ tài năng.
Là một trong những diễn viên đầu tiên của đoàn, Thúy Cải không bao giờ quên những năm tháng gian nan vất vả của buổi ban đầu.
Mốc đánh dấu sự hồi sinh của quan họ, bởi đó là năm người dân miền Bắc được xem bộ phim Đến hẹn lại lên.
Nghệ sĩ Thúy Cải cũng có một vai diễn trong bộ phim ấy.
Cùng với việc đưa đoàn đi biểu diễn cho lãnh đạo Đảng, nhà nước và khách quốc tế xem.
Quan họ Bắc Ninh đã sống lại như lời nhận xét của Bộ trưởng Bộ Văn hóa thời bấy giờ.
Từ năm 90 về sau, quan họ vào miền Nam giới thiệu cho khách du lịch, khách quốc tế.
Phải chờ đến 20 năm, khi quan họ đã tạo được sự tin yêu, những nghệ sĩ quan họ mới có dịp biểu diễn trong và ngoài nước.
Thúy Cải và một số nghệ sĩ trong đoàn đã đi hàng chục nước trên thế giới với mục đích là giới thiệu cho bạn bè quốc tế biết được một dòng dân ca đặc sắc của đất nước Việt Nam.
Có thể nói trước đây, bạn bè trên thế giới chưa biết gì về quan họ.
Những chuyến đi ấy đã làm cho bạn bè thế giới hiểu và yêu quan họ hơn.
Từ năm 82 thì tôi đã được đi nhiều nước lắm.
Tôi đi Cộng hòa Liên bang Đức, đi Pháp, đi Bỉ, đi Ý, đi Hà Lan, nhiều nước trên thế giới lắm.
Tôi mặc quần áo quan họ này này, người ta không biết.
Nước nào đâu? Người ta hỏi nước gì đây mà Việt Nam.
Thế xong ngồi một lúc nó bảo đây có phải là cô gái Việt Nam, nông thôn Việt Nam không?
Thì người ta mới biết đến hát gì, hát dân ca quan họ.
Ngoài những cái năm đó, những năm gần đây thì chúng tôi cũng mang tiếng hát quan họ đi giới thiệu trong cả nước, nhất là trong Sài Gòn, trong phía Nam ấy.
Những năm giải phóng xong đấy thì là mình diễn nhiều trong đấy, giới thiệu nhiều.
Vừa hát quan họ này, vừa giới thiệu về cái quá trình phát triển và văn hóa quan họ.
Thì người ta mới hiểu được.
Thế thì dần dần thì nó cũng có cả một cái quá trình của cán bộ tập thể diễn viên đoàn dân ca quan họ Bắc Ninh.
Cả nhân dân các làng quan họ của tỉnh Bắc Ninh.
Ngày hôm nay, làng Diềm, ngôi làng quan họ cổ của thành phố Bắc Ninh đón một người con ưu tú về thăm.
Thành kính dâng lễ tại đền Vua Bà, ngôi đền thờ thủy tổ quan họ, nghệ sĩ nhân dân Thúy Cải luôn ghi nhớ công lao của các cụ.
Những thế hệ nghệ nhân quan họ đi trước trong việc truyền dạy và bảo tồn loại.

Cũng như luôn một lòng cảm ơn vì được sinh ra trên đời, được uống nước sông Cầu.
Và cảm ơn quê hương đã sản sinh ra những làn điệu quan họ mượt mà để bà vinh dự là sứ giả mang đến cho khán giả.
Gặp lại cụ Ngô Thị Lịch, một trong những cụ nghệ nhân.
Đã từng dạy cho những bài hát quan họ cổ, bà mừng lắm.
Trước đây, cứ mỗi bài hát học được, bà lại chép tay cẩn thận vào giấy.
Học được một bài hát mới là thích lắm, hát mãi.
Những bài học đầu đời diễn là những bài học gắn chặt với mồ hôi, công sức lao động.
Nên với nghệ sĩ nhân dân Thúy Cải vẫn còn hát được quan họ ngày nào là đáng quý lắm.
Dù đi biểu diễn ở đâu, dù có khó khăn, trở ngại thế nào.
Bà vẫn không quên những ngày nhổ lạc, trồng ngô, cắt lúa cho nghệ nhân để có được cơ hội học hát quan họ.
Đó cũng là động lực giúp bà vững vàng với con đường đã chọn.
Đấy là những cái khó khăn mà gặp nhiều lắm, rồi con nhỏ cũng phải mang đi.
Nhưng mà cái tình yêu đến với quan họ thì vẫn cứ là khắc phục được.
Biết nghệ sĩ nhân dân Thúy Cải về thăm quê, bà con nhân dân mừng lắm.
Học từ những tháng ngày non nớt cầm đèn dầu đi học nghệ nhân.
Tới khi thành nghệ sĩ có tên tuổi rồi, bà vẫn cần mẫn học.
Nhiều người yêu quan họ đều đồng ý rằng nghe Thúy Cải hát một lần sẽ nhớ.
Nhớ rồi sẽ thích và thích rồi sẽ mê.
Với nghệ sĩ Thúy Cải, dù.
Biểu diễn cho những sân khấu đơn sơ nơi vùng sâu, vùng xa.
Hay những sân khấu sang trọng ở nước ngoài.
Dù khán giả là những người dân lao động chân lấm tay bùn.
Hay những chính khách thì cứ được hát quan họ là hạnh phúc biết bao.
Khi mà đoàn dân ca quan họ về làng Diềm học.
Thì mẹ tôi là một trong số các cụ dạy, truyền dạy cho đoàn.
Thì khi ấy chúng tôi mới khoảng độ, tôi chỉ độ lên 10 thôi.
Thì tôi vẫn thường là theo mẹ đi đến nơi các cụ truyền dạy cho đoàn.
Thì chúng tôi cũng cứ học lỏm.
Thì khi đấy là chị Cải đã là một cái người gọi là hát nó có những cái chất giọng rất là riêng.
Chị chỉ cần nở một cái nụ cười hoặc là cái ánh mắt của chị đưa.
Nhìn là nhân dân đây đã vỗ tay rồi, đã thấy cảm thấy là rất là yêu mến.
Và chị Cái thì.
Trong cái nghiệp ca hát xây dựng dân ca quan họ thì tôi nghĩ rằng chị Cái là một người rất là dày công.
Hơn 40 năm trong nghề, ngoài giọng hát quan họ say đắm lòng người.
Nghệ sĩ nhân dân Thúy Cải còn là một trưởng đoàn hết lòng vì quan họ.
Năm ở cương vị trưởng đoàn dân ca quan họ Bắc Ninh.
Nay là nhà hát dân ca quan họ Bắc Ninh.
Bà không chỉ nỗ lực để anh chị em trong đoàn có thể sống tốt.
Bằng nghề mà còn cố gắng để quan họ đến được với nhiều vùng quê trong cả nước.
Bà đôn đáo mang quan họ vào phía Nam gây dựng nhóm hát dân ca Mười Nhớ.
Chưa kể, nhiều lần bà đi nói chuyện ở các trường đại học để lớp trẻ hiểu và yêu quan họ.
Quan họ được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại như ngày hôm nay.
Cũng đã có những cái công nhất định của nghệ sĩ nhân dân Thúy Cải. Cô Thúy Cải là trưởng đoàn, trước đây là trưởng đoàn.
Thì có những cái cách quản lý rất là riêng, rất mềm mỏng nhưng mà lại rất nghiêm túc.
Lúc nào mình cũng đau đáu và học theo và thần tượng nghệ sĩ nhân dân Thúy Cải.
Mình không phải riêng gì mình đâu mà tất cả các nghệ sĩ trẻ như mình trở lên.
Thì đều lấy cái gương của nghệ sĩ nhân dân Thúy Cải ra như một liền chị mẫu trong quan họ.
Rất là vui và được đón đợi một chị hai thực sự là một cái mẫu mực, một cái chuẩn mực nhất.
Mà thế hệ của Lệ Thanh cũng như thế hệ các em trẻ bây giờ rất là yêu mến và quý trọng, kính trọng một liền chị.
Với phong cách ngoài đời cũng như cái phong cách sống ngoài đời cũng như trên sân khấu.
Luôn để lại cho các thế hệ sau và học tập và để mà phấn đấu noi gương theo chị.
Không chỉ biểu diễn, làm công tác quản lý, nghệ sĩ nhân dân Thúy Cải cũng đang miệt mài với công tác đào tạo nghệ sĩ quan họ.
Theo bà, hát quan họ không hề đơn giản, ngoài cái nôi nghệ thuật thì cũng cần phải có năng khiếu.
Một giọng hát quan họ hay thì phải vang, rền, nền, nảy.
Nghệ sĩ nhân dân Thúy Cải cho rằng, nảy trong quan họ vô cùng quan trọng, nhưng không phải ai cũng nảy được.
Muốn làm được điều này, thế hệ trẻ cần phải học hỏi rất nhiều.
Ngoài học ở trường lớp thì còn phải tự tìm hiểu và học ở những nghệ nhân tại các làng quan họ cổ, tập luyện kỳ công.
Đi vòng tròn nè.
Các cháu cứ đi đi, cô đi vào giữa.
Cái giọng nói của mình như thế nào thì mình nói như thế thì gọi là vang.
Thế rèn thì khi mà rèn thì hát đôi với nhau.
Thí dụ như i a, chữ a thì là cùng i a, mà chữ ư hự thì là hai người cũng phải cùng ư hự với nhau.
Đấy là rèn và đều, rèn là đều.
Thế mà không được hát cao quá hoặc là nó gì quá thì nó chua.
Cái nảy hạt thì nó khó lắm, nhất là cái nảy hạt.
Cứ làm mẫu như thế.
Bảo cô làm như thế nào mà nó ra được cái lời hát như thế, chúng tôi vẫn chưa hát được.
Thì lại phải nói với người ta là cái cách lấy hơi, cái nén hơi của mình như thế nào.
Thế sau đó mình lại nhả ra từ từ thì nó thành như cái nảy hạt như là hạt tấm.
Thì mới gọi là hát quan họ.
Hôm nay là bà sẽ dạy các con bài.
trên rừng hai một
Nhân dân Thúy Cải cũng đặc biệt quan tâm đến việc truyền tình yêu quan họ đến các em nhỏ.
Theo bà, các em nhỏ có lợi thế là sự hướng dẫn của thế hệ nghệ sĩ đi trước.
Những người đã trực tiếp học hỏi từ các nghệ nhân.
Và chính các em sẽ đóng góp một phần không nhỏ trong việc lưu giữ và bảo tồn nghệ thuật truyền thống của quê hương.
Văn hóa Nghệ thuật tỉnh Bắc Ninh, rồi sau này công tác cùng đoàn, vợ chồng nghệ sĩ Thúy Cải luôn cùng nhau trong mọi hành trình.
Khi nghệ sĩ Thúy Cải, ngoài việc là trưởng đoàn quan họ Bắc Ninh.
Còn tham gia Hội đồng Nhân dân tỉnh, là đại biểu Quốc hội khóa 9.
Nghĩa là công việc rất bận rộn.
Thì chồng bà đã tình nguyện lo lắng việc nhà cửa, con cái cho bà yên tâm công tác.
Có lẽ vì vậy mà nghệ sĩ nhân dân Thúy Cải luôn cảm thấy mình may mắn.
Vì có một hậu thuẫn vững chắc là gia đình.
Cũng chính vì thế mà dù có lúc thăng hoa trên sân khấu.
Nhưng không bao giờ bà quên phép tắc, gia phong.
Và giữ gìn chính mình trong lề lối nghiêm ngặt của người quan họ.
Bởi thế, bà có một cuộc sống.

Hạnh phúc nhiều người mơ ước.
Đã đi hết hơn một nửa cuộc đời.
Lúc nào nghệ sĩ nhân dân Thúy Cải cũng gửi gắm tâm nguyện.
Ai yêu quan họ hãy đến với bà.
Bà sẵn sàng truyền dạy bất cứ khi nào sức khỏe còn cho phép.
Kỳ lạ thay cuộc đời một nghệ sĩ.
Hơn 40 năm rồi.
Nét duyên quan họ vẫn còn nguyên.
Cả thanh và sắc vẫn giữ được bền.
Chỉ chín chắn hơn.
Đằm thắm hơn.
Và sâu đậm nghĩa tình hơn.